Chuyện sống giữa miền sông nước mà lại khát nước sinh hoạt, nghe qua tưởng nghịch lý, nhưng đó là.
Câu chuyện thật đang diễn ra mỗi ngày tại vùng sông nước đồng bằng sông Cửu Long. Không chỉ tiện.
Giang, Bến Tre mà chuyện thiếu nước sinh hoạt đã và đang tiếp tục lan rộng sang các vùng như Sóc.
Trăng, Cà Mau, Kiên Giang. Người dân nơi đây đang chật vật trong cơn khát nước giữa mùa hạn mặn.
Đây cũng không phải là vấn đề mới của vùng đất này, bởi hàng trăm năm nay, người dân ven biển miền.
Tây đã quá quen với tình trạng như vậy. Đến hẹn lại lên, cao điểm vào những tháng mùa khô hàng năm lại.
Là vấn nạn thiếu nước ngọt, sông rạch cạn nước, đất đai nứt nẻ và xâm nhập mặn lấn sâu vào vùng ven.
Biển châu thổ Cửu Long. Hiện nay, biến đổi khí hậu được dự báo ngày một căng thẳng, nhưng về lâu dài.
Vấn đề khát nước vẫn chưa có giải pháp căn cơ.
Nhớ lại những đợt hạn mặn vào năm 2016, 2020, khô hạn lịch sử xảy ra đã khiến vùng đồng bằng.
Sông Cửu Long bị thiệt hại nặng nề. Năm 2024, hiện đang vào cao điểm mùa khô.
Thì lại tiếp tục với điệp khúc này. Theo đó, Cà Mau luôn được xem là tâm điểm của hạn hán, xâm nhập mặn.
Sụt lún, sạt lở đất, bị thiệt hại nhiều nhất của vùng đồng bằng sông Cửu Long. Nắng hạn rồi cũng sẽ qua.
Đi, nhưng hậu quả để lại rất cần có thời gian dài để khắc phục, và những cú sốc đó vẫn chưa đủ để.
Lại bài học kinh nghiệm cho mỗi con người nơi đây tìm cách để ứng phó tốt hơn. Hạn hán năm.
Rất là nghiêm trọng và hậu quả đã xảy ra trên toàn địa bàn vùng ngọt của huyện Trần Văn Thời.
Trần Văn Thời có hai vùng sản xuất mặn và ngọt, cho nên việc điều tiết nước phục vụ hài hòa cho.
Cả vùng là rất khó khăn. Mặc dù được cấp trên quan tâm đầu tư, chính quyền và nhân dân tìm nhiều giải pháp.
Cải thiện. Tuy nhiên, vấn đề dư thiếu nước vẫn xảy ra, chưa khắc phục triệt để.
Tại Cà Mau, bị ảnh hưởng nặng nề nhất vẫn là vùng ngọt của huyện Trần Văn Thời. Nhiều.
Tuyến lộ giao thông nằm dọc theo chiều dài kênh rạch. Mất đi nước dự trữ phía dưới nên xảy ra.
Sụt lún, sạt lở đất, ảnh hưởng nghiêm trọng đến kết cấu công trình phía trên. Tính đến nay, toàn huyện này.
Đã có hơn 570 vị trí sạt lở, sụt lún đất với tổng chiều dài gần 15 km và tổng thiệt hại về tài sản ước tính.
Hơn 20 tỷ đồng. Trước tình hình trên, Cà Mau phải công bố tình huống khẩn cấp về hạn hán cấp 2 trên.
Địa bàn huyện Trần Văn Thời và U Minh. Tôi được lộ đi lại để mua bán, xe hơi đi đến nơi đến chỗ, có bệnh.
Tật thì xe taxi nó rước được kịp thời để đi cấp cứu trị bệnh, rồi thành ra sụt lún tùm lum.
Tôi thấy cái cảm giác người dân đây là dân quá rất buồn. Tâm hạn không chỉ ảnh hưởng nặng nề đến.
Hạ tầng giao thông, giao thương hàng hóa, mà hạn hán còn khiến cho vùng sản xuất nông nghiệp tại đây gặp.
Không ít khó khăn. Trong khi đó, huyện Trần Văn Thời là nơi có diện tích trồng màu lớn nhất trong tỉnh.
Và phải chịu ảnh hưởng rất nặng nề. Vào thời điểm này, các tuyến kênh rạch trong vùng đều khô nước.
Nên người trồng rau màu điêu đứng vì thiếu nước tưới cho cây trồng. Đang khó khăn nhất là điều kiện.
Nước nó không có. Giờ bây giờ đồ cũng đã xuống rồi, cũng trồng rồi, trồng lúc trồng thì.
Nó lại còn nước. Mà cái thời gian nắng là không có mưa rồi cái sông thì nó kiệt nước càng ngày càng.
Kiệt kiệt xuống là giờ hiện tại giờ là mình trồng nó đang thu hoạch lưng chừng. Hiện tại.

Thì đa số những con kinh, con mương của bà con trồng màu đều đã khô hạn nên ảnh hưởng rất lớn về cái.
Diện tích trồng màu thì hiện tại thì đa số bà con đang thu hoạch những phần màu còn lại. Vùng Bắc Cà.
Mau có diện tích tự nhiên hơn 154.000 hecta, bao gồm một phần diện tích huyện Thới Bình, thành phố.
Cà Mau, toàn bộ huyện U Minh và phần lớn diện tích huyện Trần Văn Thời. Khu vực này được quy
Hoạch sản xuất theo hệ sinh thái ngọt, nhưng do thủy lợi chưa đảm bảo ngăn mặn giữ ngọt, nên một số khu vực.
Đã chuyển sang luân canh mặn ngọt theo kiểu thuận thiên với mô hình lúa tôm. Dẫu vậy, khu vực trên rất
Cần nước ngọt vì nhu cầu nước ngọt phục vụ cho trữ mặn đồng ruộng để trồng lúa, cung cấp cho sinh.
Hoạt hàng ngày và tưới tiêu cho hoa màu, vườn cây ăn trái. Nhu cầu thực tế là vậy, nhưng nhiều năm.
Trôi qua, khát vọng tìm ngọt của Cà Mau vẫn chưa như mong đợi.
Trong thời gian qua đó, từ tháng 10 tới giờ, khô hạn kéo dài quá lâu nên là mùa màng của bà.
Con nó trồng hoa màu nó thiệt hại rất nặng nhưng mà không có đủ nước tưới. Tôi cũng đề xuất cấp trên đó.
Các lãnh đạo trên để xem xét giải quyết cho bà con cái nước để phục vụ cho sản xuất hoa màu.
Thì cái giải pháp đầu tiên là phải tính tới đó là đầu tư cái hệ thống thủy lợi ô nhỏ.
Trong cái vùng ngọt để đó là nó đảm bảo điều tiết một cách linh hoạt giữa các cái vùng.
Nhỏ đó là nó có cái cao trình trũng gò khác nhau, làm sao đó là để các cái vùng đó là sản xuất một.
Cách hài hòa mà chúng ta đó là có thể điều tiết giữ được cái lượng nước mưa nhiều nhất trong cái.
Vùng này chúng ta không tháo bỏ ra ngoài trong cái mùa mưa. Đồng thời đó là.
Giữa các cái vùng này đó là nó cũng phải muốn như vậy đó thì cũng phải điều chỉnh cái kế hoạch sản xuất, cái lịch mùa vụ theo từng cái thời điểm cho nó phù hợp.
Hiện nay, Cà Mau đã có hơn 3.700 hộ dân sống ở khu vực nông thôn đang thiếu nước sinh hoạt hàng ngày.
Những khu thiếu nước thường do không có hệ thống nước nối mạng hoặc không khoan nước ngầm được.
Riêng tại xã Biển Bạch, huyện Thới Bình có 1.847 hộ dân, nhưng đã có đến hơn 580 hộ gia đình bị thiếu và không chủ động được nguồn nước sử dụng trong sinh hoạt.
Để có được nước, họ phải mua từ các ghe chở nước với giá từ 40.000 đến 50.

Khi mình điện trước cho họ chuẩn bị khoảng một ngày là mới đổi được.
Còn chỗ nào mà ít cái dụng cụ, thí dụ như trong kinh, trong rạch mà có chừng một lưu đựng chừng một khối thì họ không vô.
Khó khăn lắm, khi mình kêu ghe nước đổi là như 2-3 ngày ta mới chịu lại đổi cho mình á.
Người ta đổi chỗ khác, người ta nói hứa một bữa hai bữa riết rồi thiếu nước xài cực lắm.
Chuyện không khoan được giếng ngầm để lấy nước ngọt cũng được bàn tán rôm rả ở xứ biển Bạch.
Đây cũng là đơn vị cấp xã duy nhất.
Trên địa bàn huyện Thới Bình liên tục tái diễn tình cảnh khát nước trong những mùa khô khắc nghiệt.
Cùng với đó là khu vực xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Chiếm gần 40% tổng số hộ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Không khoan được giếng do điều kiện địa chất là chuyện đã đành.
Nhưng cách khu vực thiếu nước ngọt không xa, dù đã được đầu tư trạm cấp nước tập trung.
Là do công suất nhỏ nên đến giờ vẫn không thể kéo dài đường ống dẫn nước cho người dân tại khu vực này.
Cái khu vực cách xã Khánh Bình Đông thì khoảng 1 cây số vuông thì ở đây không khoan giếng nước xài được.
Vì nó bị nhiễm phèn mặn, không có giặt giũ sinh hoạt được.
Bà con phải xài nước ở dưới sông.
Thời gian qua, người dân nơi đây chủ yếu dựa vào nguồn nước mưa trữ lại để xài dần.
Vì không thể khoan giếng nước ngầm được do mạch nước ngầm bị phèn và mặn.
Từ lâu người dân mong muốn ngành chức năng tỉnh Cà Mau đầu tư xây dựng công trình cấp nước tập trung để phục vụ trong sinh hoạt.
Nhưng đến nay vẫn chưa thành hiện thực.
Hiện nay thì bà con trong đó thiếu nước rất là nghiêm trọng.
Phải là nước xài, nước sử dụng thì phải đi đổi để về sinh hoạt.
Còn nước sinh hoạt thì chỉ tận dụng mương đìa để tắm giặt thôi.
Còn cái cây nước đó.
Thì nó trước đây nhà nước mình cũng có đầu tư.
Nhưng mà sau khi đầu tư quá trình khoan giếng bơm thì bơm sử dụng không được.
Cái vùng này làm như là nó đặc thù là nó bị nhiễm mặn.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau có văn bản chấp thuận chi 10 tỷ đồng từ nguồn ngân sách dự phòng để hỗ trợ giải khát cho người dân.
Trong đó, ưu tiên cho nhóm dân cư sinh sống ở khu vực thưa thớt, phân tán có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không có dụng cụ trữ nước.
Trong đó có 758 hộ cần giải pháp cấp phát bồn nhựa để trữ nước và 586 hộ còn lại cần thiết lập 46 điểm cấp nước tập trung.
Đặc biệt là còn gần 1.000 hộ thuộc nhóm dân cư sinh sống gần công trình cấp nước tập trung nhưng chưa tiếp cận được nguồn nước.
Trong thời gian tới, các hộ dân khu vực này sẽ không có nước cầm hơi cho qua mùa khô hạn.
Bây giờ vòng vòng.
Ở ngoài ruộng đâu còn chỗ nào có còn nước đâu, chỉ còn ao này nè.
Ao này bây giờ bèo cái này nếu mà vớt lên thì nó thúi không xài được. Bây giờ để gì đó, chứ vớt lên là thúi, bị thúi liền rồi không có nước xài luôn.
Nước ao mình bây giờ nó phèn không, phải bắt bơm lên để thời gian mình mới xài được chứ. Bơm lên mà xài liền nó phải phèn không, mất chứa vậy đó, chứa vài thùng vậy đó.
Còn giặt đồ thì mình giặt tạm bợ thì bơm lên giặt liền thì được. Còn mình muốn tắm rửa thì mình để đóng lại. Chứ vừa bơm lên tắm liền nó phèn không, cũng như không.
Còn đối với những cái vùng mà dân cư thưa thớt, ở những cái vùng mà khó khăn trong cái việc đó là khai thác hệ thống nước ngầm, thì chúng ta hướng dẫn người dân nó thực hiện các cái biện pháp là quy hoạch xây dựng thêm các cái hồ chứa quy mô cộng đồng.
Các cái ao chứa quy mô hộ gia đình để đó là chúng ta sử dụng cái này để tăng thêm cái nguồn nước mặt để giải quyết cho nhu cầu sản xuất và sinh hoạt.
Trước tình hình hạn hán xâm nhập mặn đang diễn ra vô cùng khắc nghiệt tại đồng bằng sông Cửu Long, để giúp đỡ nhân dân vơi bớt một phần khó khăn do thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã chỉ đạo cho Lữ đoàn Vận tải 659, Cục Hậu cần Quân khu tổ chức nhiều đợt tàu vận tải xuất phát từ thành phố Cần Thơ, vận chuyển hàng ngàn mét khối nước ngọt cùng các dụng cụ trữ nước để cấp miễn phí cho người dân tại một số địa phương ở tỉnh Cà Mau.
trước tình hình hàng tháng xâm nhập mặn đang diễn ra vô cùng khát nghiệt tại đồng bằng sông cửu long để giúp đỡ nhân dân dơi bớt một phần khó khăn do thiếu nước ngọt sinh hoạt
Nếu tình hình còn diễn biến phức tạp, bà con còn nhu cầu thì khi được lệnh của Thủ trưởng Bộ.

Để vận chuyển được những giọt nước trong lành cho người dân.
Quá trình di chuyển từ thành phố Cần Thơ về Cà Mau.
Các tàu cũng gặp một số khó khăn do kênh rạch cạn kiệt.
Nhưng các tàu vận tải vẫn mang được nguồn nước ngọt quý giá đến với bà con.
Thiếu nước là 3 tháng rồi, hồi trong Tết tới giờ.
Sinh hoạt hằng ngày gì nó khó khăn lắm.
Nên chỉ mua nước với ghe để sinh hoạt trong gia đình.
Mà để mà nỗi lòng mình hết trơn á. Cảm ơn nhiều lắm.
Công trình hồ chứa nước ngọt tại xã Khánh An, huyện U Minh, Cà Mau.
Được khởi công vào đầu năm 2000.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cà Mau làm chủ đầu tư.
Công trình có diện tích 102 hecta, dung tích 3,86 triệu mét khối nước.
Để cung cấp nước cho hơn 11.000 hộ dân trong sản xuất.
Và sinh hoạt.
Ban đầu, dự án dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2000.
Nhưng bị chậm tiến độ.
Giá trị hợp đồng sau nhiều lần điều chỉnh là 248 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn vay ODA của Ngân hàng Thế giới.
Thuộc dự án chống chịu khí hậu tổng hợp và sinh kế bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Hồ chứa nước ngọt ở Cà Mau mục tiêu chính là cung cấp nước sinh hoạt.
Nước phục vụ sản xuất vào mùa khô.
và phòng cháy chữa cháy rừng tràm vùng U Minh Hạ.
Tỉnh sẽ phối hợp với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Để đó là càng sớm càng tốt, đầu tư hoàn thiện cái hệ thống công trình thủy lợi cái lớn cái bé.
Để cùng với các cái hệ thống công trình thủy lợi mà tỉnh Cà Mau, tỉnh Bạc Liêu đã xây dựng.
Để rồi đó là chúng ta sớm đó là đưa cái nước ngọt từ ở vùng ở cái thượng nguồn sông Hậu.
Về tiếp cận với cái vùng bán đảo Cà Mau.
Thông qua đó.
Chúng ta dùng các cái hệ thống công trình cưỡng bức.
Có thể đó là chúng ta cung cấp được cái bổ sung được cái nguồn nước ngọt.
Cho cái vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau.
Cà Mau là địa phương duy nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chưa được tiếp nước ngọt từ sông Mekong.
Do vậy, mọi hoạt động liên quan đến sản xuất, đời sống của người dân.
Đều nhờ tích trữ nước mưa hoặc khai thác tầng nước ngầm để giải cơn khát.
Trong tương lai, nếu được tiếp nguồn nước ngọt từ sông Hậu về.
Thì hồ có khả năng trữ nước phục vụ thêm cho người dân khu vực huyện Trần Văn Thời và Thới Bình.
Nhưng sau nhiều lần lỡ hẹn đến nay.
Khối lượng hoàn thành công trình đạt khoảng 82.
Và người dân trong vùng hạn mặn vẫn đang tiếp tục chờ.